Tại tỉnh Hải Dương đã khai mạc kỳ họp thứ 13 Hội đồng Nhân dân tỉnh Hải Dương khóa 16.
Nhiệm kỳ 2016-2021, về dự có đồng chí Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Trong buổi làm việc đầu tiên, các đại biểu tập trung vào các nội dung quan trọng như tình hình thực hiện.
Nhiệm vụ, kế hoạch phát triển 6 tháng đầu năm, về tâm tư, nguyện vọng kiến nghị của cử tri.
nhân dân trong tỉnh, tình hình kết quả bảo vệ an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm.
Nhiệm vụ trọng tâm về phát triển kinh tế xã hội, an ninh Tổ quốc 6 tháng cuối năm.
Các báo cáo trả lời ý kiến, kiến nghị của cử tri trước và sau kỳ họp thứ 12 Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 16.
các tờ trình điều chỉnh đầu tư công trong cân đối ngân sách địa phương giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Các tờ trình về quy định chức danh, số lượng, mức phụ cấp, mức bồi dưỡng.
Và khoán kinh phí đối với hoạt động không chuyên trách cấp xã, thôn, khu dân cư.
Khoán kinh phí hoạt động đối với các tổ chức chính trị xã hội cấp xã, thôn, khu dân cư trên địa bàn tỉnh.